Công an thành phố Rạch Giá phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Kiên Giang đã phát hiện hàng chục đối tượng thuê phòng sử dụng ma túy.
Kiểm tra tại một khách sạn ở địa chỉ trên đường 3 tháng 2, Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tại tầng 4 và tầng 5 của khách sạn có 63 đối tượng thuê 8 phòng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp.
Và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Tạm giữ gần 40 triệu đồng.
Qua kiểm tra nhanh, công an đã phát hiện 47 đối tượng đã dương tính với chất ma túy này.